Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Thái Nguyên.
Đoàn công tác do đồng chí Trần Thanh Mẫn làm trưởng đoàn đã làm lễ viếng và dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và tiến hành trồng cây lưu niệm tại khu di tích ATK xã Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đoàn công tác cũng đã có buổi gặp gỡ và làm việc với Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Thái Nguyên.
Trong buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Tỏ, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Thái Nguyên đã báo cáo về tình hình kinh tế xã hội, giáo dục cũng như cuộc sống của người dân nơi đây.
Đồng thời nêu lên những thành tựu đã đạt được, những hạn chế và khó khăn trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn bày tỏ sự phấn khởi, vui mừng với những thành tựu mà tỉnh đã đạt được.
Và mong muốn tiếp tục nâng cao vai trò lãnh đạo của các đồng chí cán bộ trong công tác xây dựng nông thôn mới, xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc để đạt được nhiều thành công hơn nữa.
Cũng trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Thái Nguyên, đồng chí Trần Thanh Mẫn cùng đoàn cán bộ đã đi thăm xã Tân Cương, tỉnh Thái Nguyên.
Một trong những xã đi đầu trong công tác xây dựng mô hình nông thôn mới.
Trong chuyến tham quan và gặp gỡ nhân dân, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã lắng nghe những báo.
Cáo về tình hình phát triển nông thôn mới ở địa phương, đồng thời đưa ra những ý kiến chỉ đạo phát triển mô hình nông thôn mới trên 5 yếu tố.
Nhằm hướng tới toàn dân đại đoàn kết xây dựng nông thôn mới ngày càng phát triển.
Bên cạnh đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đại diện cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trao tặng những phần quà.
Và nhà đại đoàn kết cho những hộ dân nghèo trên địa bàn tỉnh.